Từ chối điều trị ung thư theo phác đồ của bác sĩ, nhiều người bệnh về nhà dùng thuốc nam không rõ nguồn gốc khiến u lớn, lỡ thời gian vàng điều trị.
Ngày 1 tháng 6, tiến sĩ, bác sĩ Vũ Hữu Khiêm, trưởng khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội cho biết, khoảng hơn 1.000 người bệnh ung thư đến khám và điều trị mỗi tháng.
Trong đó, 30% trường hợp từng hoặc đang dùng thuốc nam, đa phần là các loại thuốc nam trôi nổi trên thị trường hoặc dân gian truyền miệng không rõ nguồn gốc.
Nhiều bệnh ung thư tiến triển rất chậm như ung thư tuyến giáp, thể biệt hóa, ung thư tiền liệt tuyến nên triệu chứng không rõ ràng.
Cơ thể không có nhiều thay đổi trong nhiều năm, đôi khi trùng hợp người bệnh dùng thuốc nam để chữa ung thư dẫn đến hiểu lầm về hiệu quả.
Theo bác sĩ, chi phí điều trị ung thư tốn kém cũng khiến không ít người nhẹ dạ cả tin, tự uống thuốc nam thay các phương pháp chính thống.
Uống thuốc nam có thể hỗ trợ bệnh ung thư cải thiện triệu chứng, tinh thần, do đó cảm giác khỏe hơn trong thời gian đầu.
Tuy nhiên, bác sĩ Khiêm khuyên cần chọn sản phẩm có nguồn gốc rõ ràng, được bác sĩ y dược học cổ truyền tư vấn.
Hiện chưa có nghiên cứu nào cho thấy uống thuốc nam có thể tiêu diệt tế bào ung thư.
Sau một thời gian uống, người bệnh có thể diễn tiến nặng.
Nhiều người bệnh quay lại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội khám khi ung thư đã ở giai đoạn muộn, di căn, tiến triển nặng, khiến việc điều trị khó khăn, kết quả hạn chế.
Đơn cử Mơ, 13 tuổi, ngụ tại Bắc Giang, bị mỏi vùng vai phải, cảm giác đau nhức.
Cuối năm 2023, gia đình phát hiện bé có u to ở vai, đưa đến viện khám được chẩn đoán mắc sarcoma xương, một dạng ung thư xương.
Bác sĩ chỉ định điều trị hóa chất.
Tuy nhiên, cơ thể bé chưa đáp ứng ngay với thuốc.
Người nhà đưa con về chữa bằng thuốc nam.
Trong 3 tháng, bé uống bồ công anh, xạ đen và hơn 20 loại khác, mỗi ngày 3 bát nhỏ, khoảng 200 ml.
Đầu tháng 5, Mơ được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội với khối u lớn, kích thước 26 x 30 cm, tổn thương phá hủy vỏ xương, thâm nhiễm xương đòn và xương bả vai phải bé.
Bề mặt có dấu hiệu chảy dịch.
Khối u to chèn ép khiến bé không thể sinh hoạt bình thường.
Bác sĩ Khiêm đánh giá tình trạng của bệnh nhi rất phức tạp, điều trị khó khăn, tốn kém.
Sau phẫu thuật loại bỏ khối u, bác sĩ phải đánh giá lại tình trạng sức khỏe của bé để đưa ra hướng điều trị tiếp theo.
Tương tự ông Đức, 46 tuổi, khi phát hiện ung thư gan giai đoạn sớm, bác sĩ đánh giá tiên lượng tốt, khả năng phục hồi sức khỏe khả quan.
Chỉ định phẫu thuật xong, gia đình từ chối do sợ đụng dao kéo.
Ông Đức về nhà ăn chay và chữa bằng thuốc nam do thầy lang kê đơn.
Thang thuốc gồm xạ đen, đẳng sâm rừng, xương khỉ và một số thành phần khác.
Mỗi ngày người nhà đun khoảng 100 g thuốc, 10 g cùng 150 ml nước một lần, cho ông uống thay nước.
Theo người nhà, thầy Lăng khẳng định thuốc có tác dụng tăng cường khí huyết, hấp thụ tốt hơn, tiêu diệt tế bào ung thư.
Nhưng chỉ vài tháng sau, ông Đức đi khám, tế bào ung thư xâm lấn và lan rộng, di căn phổi, tiên lượng bệnh rất xấu.
Mục tiêu điều trị giai đoạn này chỉ là chăm sóc giảm nhẹ các triệu chứng bệnh, cải thiện chất lượng cuộc sống, bác sĩ Khiêm nói.
Người bệnh ung thư gan giai đoạn đầu phải được phẫu thuật cắt bỏ hoặc ghép gan, tỷ lệ sống sót sau 5 năm khoảng 60 đến.
Nhưng ở giai đoạn muộn, khối u di căn xa đến các cơ quan khác, tiên lượng sống sau 5 năm còn 4%.
Bác sĩ Khiêm khuyến cáo, nếu bệnh nhân không đáp ứng thuốc đang điều trị, cần trao đổi với bác sĩ để tìm ra hướng điều trị phù hợp hơn.
Tuyệt đối không uống các loại thuốc nam không rõ nguồn gốc, một số loại thuốc miễn dịch, điều trị đích chi phí cao.
Nhưng hiện có các chương trình tài trợ của hãng thuốc kết hợp với Bộ Y tế và bệnh viện hỗ trợ giúp người bệnh giảm gánh nặng tài chính.
Trước đó, một trường hợp bệnh nhân X, 52 tuổi, ngụ tại Hà Nội, nhập viện trong tình trạng có kích thước u vú phải lên đến 20 đến 25.
Năm cm, loét da, chảy dịch, thâm nhiễm tổ chức da và cơ ngực lớn, hạch hố nách phải.
Khai thác tiền sử, bệnh nhân cho biết, một năm trước, bệnh nhân X phát hiện có khối u tại vú phải.
Đi khám tại bệnh viện K được chẩn đoán carcinoma tuyến vú thể tiểu thùy xâm nhập.
Bác sĩ chỉ định nhập viện phẫu thuật.
Tuy nhiên bệnh nhân không điều trị, tự về uống thuốc nam, đắp thuốc lá.
Đến đầu năm 2023, khối u tăng kích thước, sủi loét, hoại tử.
Bệnh nhân mới đến khám tại Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội và được chỉ định nhập viện điều trị chăm sóc giảm nhẹ.
Sau khi thăm khám, u vú phải có kích thước lên đến 20 đến 25 cm, loét da, chảy dịch, thâm nhiễm tổ chức da và cơ ngực lớn.
Hạch hố nách phải gồm nhiều hạch dính thành chùm.
Bác sĩ kết luận ung thư vú phải giai đoạn 3C, thể trạng bệnh nhân gầy mòn suy kiệt phải truyền máu và kết hợp xạ trị.
Hóa chất, điều trị triệu chứng, nâng cao thể trạng trước khi tiến hành phẫu thuật.
Dù lo ngại khá nhiều nguy cơ nhưng bệnh nhân gầy yếu, kích thước khối u lớn khi phẫu thuật có thể thiếu da che khuyết hổng.
Tiến sĩ bác sĩ Vũ Kiên, trưởng khoa ngoại vú phụ khoa, phó giám đốc Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội vẫn quyết định hội chẩn.
Phẫu thuật u vú và khối hạch nách cho bệnh nhân.
Sau khi hội chẩn, ekip đã đưa ra phương án xoay vạt nhiều vị trí để có đủ da che phủ lỗ hổng mà vẫn đảm bảo cắt hết khối u và vết hạch nách.
Ekip phẫu thuật đã tiến hành cắt toàn bộ tuyến vú phải và vét hạch, hạch lớn nhất to bằng quả trứng vịt.
Dính vào tĩnh mạch nách, ăn sâu vào hạ đòn và nhiều hạch nhỏ khác đã được vét hết.
Hiện, tình trạng của bệnh nhân đã ổn định, lỗ khuyết hổng lớn khi cắt khối u đã được khép lại và liền tốt.
Khi sức khỏe của bệnh nhân hồi phục sẽ tiếp tục điều trị bổ trợ bằng hóa chất và xạ trị.
Cô X tâm sự, giá như năm ngoái tôi nghe bác sĩ phẫu thuật sớm thì đã khác, không bị tốn nhiều tiền của mà vẫn tiền mất tật mang.
Tiến sĩ bác sĩ Vũ Kiên, Phó Giám đốc Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội, trưởng khoa ngoại vú phụ khoa cho biết.
Trên thực tế gặp khá nhiều những trường hợp dù đã phát hiện ra bệnh nhưng lại bỏ lỡ cơ hội điều trị, rút ngắn thời gian sống.
Hơn nữa, việc mù quáng tin tưởng vào phương pháp chưa được khoa học chứng minh không chỉ gây tốn kém.
Lãng phí tiền bạc mà còn có thể gây hại đến sức khỏe, làm bệnh tình thêm nguy hiểm và tiến triển xấu đi.
Chính vì vậy, bác sĩ khuyến cáo người dân nên khám sức khỏe định kỳ để kịp thời phát hiện và điều trị ung thư giai đoạn sớm.